Sáng nay ngày 14 tháng 12, áp thấp nhiệt đới hoạt động trên khu vực phía đông miền trung Philippines đã mạnh lên thành bão và có tên quốc tế là Kai Tak.
Hồi 7 giờ, vị trí tâm bão Kai Tak ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 127,9 độ Kinh Đông, cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 270 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tương đương 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão Kai Tak di chuyển chậm theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 km, đến 7 giờ ngày 15 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,3 độ Vĩ Bắc, 126,7 độ Kinh Đông, cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 130 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tương đương 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.